Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đã xác định 76 trường hợp là F2, F3.
Liên quan đến hai bệnh nhân 416, 418 tại Đà Nẵng. Những trường hợp này đang được cách ly tại nhà và giám sát y tế.
Hiện cơ sở 2 Bệnh viện Trung ương Huế đang cách ly 6 trường hợp gồm người dân từ Lào về.
Và các nhóm bác sĩ Bệnh viện Trung ương Huế trở về sau khi dự hội nghị tại Đà Nẵng.
Đến thời điểm này, Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo dừng hoạt động đối với tuyến xe buýt Huế Đà Nẵng và ngược lại.
Chính quyền địa phương yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông tiến hành xử lý nghiêm các nhà xe không có tuyến.
Nhưng vẫn hoạt động trên tuyến Huế Đà Nẵng. Các hoạt động tụ tập đông người không cấp bách cũng đã được yêu cầu tạm dừng để bảo đảm an toàn.